Thông qua sách báo, một vài clip giới thiệu, nhưng có lẽ không có cách nào trực quan, sinh động và đầy đủ hơn phương thức công nghệ ảnh 360 độ.
Ở giữa quận Hoàn Kiếm, Hà Nội là Hồ Hoàn Kiếm, còn gọi là Hồ Gươm, Lục Thủy, Tả Vọng, Hàng Hương.
hồ hoàn kiếm với đền ngọc sơn nối vào phố hà ngang trong khu phố cổ là điểm gốc cho du khách mỗi dịp về thăm thủ đô hà nội

Hòa chung với sự phát triển mạnh mẽ của du lịch Việt Nam, Thủy Tiên cùng với dự án khởi nghiệp của mình đang góp phần đem đến một cách tiếp cận du lịch mới lạ, giúp nâng tầm và hội nhập với quốc tế trong lĩnh vực du lịch.